Vào chiều ngày 14 tháng 4, ông Hà Anh Dũng là trưởng ban tuyên giáo tỉnh ủy Bình Phước đã xác nhận.
Bức thư xin lỗi cử tri đưa công khai trên mạng xã hội và xin được từ chức là do ông Lưu Văn Thanh.
Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước, tự tay viết và nhờ người đăng lên mạng xã hội Facebook.
Ông Lưu Văn Thanh chính là nhân vật chính trong đoạn clip ghi lại ảnh.
Vị cán bộ này đã có những lời lẽ hành động phản cảm chống đối tại chốt kiểm dịch covid mười chín.
Thu hút sự quan tâm của dư luận cả nước trong những ngày vừa qua.
Theo lãnh đạo Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Bình Phước, đây mới là thư xin lỗi thể hiện nguyện vọng của cá nhân ông Thanh.
Lãnh đạo tỉnh Bình Phước chưa nhận được đơn từ chức hay bất cứ văn bản nào khác từ ông Thanh.
Việc xem xét các hình thức kỷ luật xử lý ông Thanh vẫn tiếp tục được Tỉnh ủy Bình Phước xử lý theo đúng quy trình.
Trước đó vào ngày 13 tháng 4, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Phước quyết định tạm đình chỉ công tác.
Đối với ông Lưu Văn Thanh, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Hớn Quản.
Vì vi phạm quy định về phòng chống dịch covid 19.
Liên quan đến vụ án nữ công nhân bị sát hại tại một phòng trọ ở phường Long Bình.
Thành phố Biên Hòa vào sáng ngày 9 tháng 4.
Vào tối ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ và di lý đối tượng Đậu Đức Mười.
Quê ở huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Từ tỉnh Đắk Lắc về Đồng Nai để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Sau 5 ngày điều tra xác minh, công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ được đối tượng Mười.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Trước cơ quan công an, đối tượng Mười khai nhận vào lúc 3 giờ 45 phút ngày 9 tháng 4.
Mười đã đột nhập vào phòng trọ của chị Phạm Thị Bình Minh để trộm cắp tài sản.
Khi bị chị Minh phát hiện, đối tượng đã giật con dao chị Minh đang cầm trên tay.
Đâm liên tiếp ba nhát ở vùng ngực, tay.
Và cầm khiến chị Minh bị thương nặng.
Người dân phát hiện và đưa nạn nhân đi cấp cứu nhưng chị Minh đã tử vong do vết thương quá nặng.
Sau khi sát hại nạn nhân, Mười đã cướp điện thoại di động rồi lên Buôn Ma Thuột.
Tỉnh Đắk Lắk lẩn trốn thì bị lực lượng công an Đồng Nai phát hiện bắt giữ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh và Thanh tra Sở Y tế Bình Thuận vừa phối hợp kiểm tra.
Các cơ sở kinh doanh thuốc tân dược trên địa bàn thành phố Phan Thiết.
Qua đó thì phát hiện nhiều sai phạm.
Vào chiều ngày 13 tháng 4, đoàn công tác đã kiểm tra đột xuất nhà thuốc Đông Hưng.
Tại địa chỉ số 148 đường Võ Thị Sáu, phường Bình Hưng và nhà thuốc Minh Hoàng.
Tại số 61 đường Hải Thượng Lãn Ông, phường Phú Trinh, thành phố Phan Thiết.
Tại thời điểm thanh tra thì các cơ sở này vắng mặt người chịu trách nhiệm chuyên môn.
Người đứng bán thuốc không có chứng chỉ hành nghề, bán một số nước rửa tay.
Nước xúc miệng, dung dịch vệ sinh không có hóa đơn chứng từ.
Riêng nhà thuốc Đông Hưng đã kinh doanh thuốc vượt phạm vi kinh doanh cho phép.
Đoàn công tác đã lập biên bản tạm giữ các mặt hàng vi phạm nêu trên.
Và yêu cầu hai cơ sở này tạm dừng hoạt động kinh doanh kể từ ngày.

Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.